Xác định doanh nghiệp nông nghiệp có vai trò là trụ cột trong việc thúc đẩy phát triển sản xuất nông nghiệp nước ta.
Theo hướng sản xuất hàng hóa, nâng cao năng lực cạnh tranh của nông sản Việt Nam.
Chính phủ đã đặt mục tiêu đến năm 2030 có 80.000 đến 100.000 doanh nghiệp có hoạt động đầu tư kinh doanh hiệu quả trong lĩnh vực này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành nghị quyết của Chính phủ về giải pháp khuyến khích thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp hiệu quả, an toàn và bền vững.
Nghị quyết khẳng định nông nghiệp Việt Nam còn rất nhiều tiềm năng và cơ hội cần khai thác, đặc biệt là quỹ đất, nguồn nhân lực và tận dụng cơ hội trong thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.
Nghị quyết của Chính phủ đặt mục tiêu phấn đấu đến năm 2030, tốc độ tăng trưởng giá trị sản xuất nông lâm thủy sản đạt khoảng 3% một năm, tốc độ tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt khoảng 6 đến 8% một năm. Đến năm
nghị quyết của chính phủ đặt mục tiêu phần đầu đến năm hai nghìn ba mươi tốc độ tăng trưởng giá trị sản xuất nông lâm thủy sản đạt khoảng ba một năm tốc độ tăng trưởng kinh mệnh xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt khoảng ba một năm